Bạn thân mến, những năm gần đây chúng ta thường xuyên được nghe về tình trạng già hóa dân số với tốc độ già hóa nhanh chóng ở nước ta.
Tuổi thọ tăng lên là điều đáng mừng, tuy nhiên cùng với việc sống lâu hơn thì người cao tuổi lại đang phải đối mặt với một thực tế là cơ thể lão hóa do tuổi tác, kéo theo nhiều loại bệnh tật đe dọa tới sức khỏe.
Ở người cao tuổi, sự lão hóa xảy ra đối với tất cả mọi bộ phận trong cơ thể và đôi mắt của họ cũng không phải là ngoại lệ.
Khi sự lão hóa diễn ra ở mắt thì thủy tinh thể là bộ phận bị ảnh hưởng sớm nhất.
Đến tuổi 40, thủy tinh thể bắt đầu cứng, độ đàn hồi giảm, khả năng điều tiết giảm.
Khi đó bệnh nhân nhìn xa rõ nhưng nhìn gần mờ và thấy nhanh mỏi mắt.
Từ tuổi 60 trở đi là thời gian đục thủy tinh thể dễ xảy ra, sự đục mờ ngăn không cho tia sáng lọt qua, kết quả là võng mạc không thu được hình ảnh và thị lực bệnh nhân suy giảm dẫn đến mù lòa.
Bệnh đục thủy tinh thể không gây đau nhức mắt khiến.
Chủ quan, cũng có nhiều người chỉ thấy giảm thị lực đôi chút, chói mắt khi ra nắng, khiến người bệnh chỉ đến khám khi bệnh đã nặng, rất khó chữa.
Còn nếu được phát hiện điều trị sớm, 90% người bệnh được khôi phục lại thị lực.
Điều đáng nói ở đây, đa phần người mắc bệnh đục thủy tinh thể đều chủ quan, cho rằng thị lực giảm chỉ là dấu hiệu của tuổi già nên không đi khám bệnh, không chữa trị.
Vậy nên đa số người bệnh đến viện khi ở giai đoạn muộn, rất khó phục hồi thị lực.
Bên cạnh việc quan sát thủy tinh thể, cũng cần chú ý phát hiện thêm các bệnh phối hợp, glaucom, thoái hóa hoàng điểm do tuổi già, bệnh võng mạc đái tháo đường, các dạng thoái hóa giác mạc.
Bệnh đục thủy tinh thể có thể chữa khỏi nếu được phát hiện sớm.
Việc điều trị được thực hiện vô cùng đơn giản, hiệu quả và an toàn bằng kỹ thuật mổ phaco.
Theo lời khuyên của các bác sĩ chuyên khoa mắt, những người cao tuổi nên thường xuyên kiểm tra mắt định kỳ để hạn chế các biến chứng, bảo vệ chức năng thị giác và giảm thiểu tỷ lệ mù lòa.
Đột quỵ là một trong những căn bệnh nguy hiểm nhất xảy ra ở người già.
Đột quỵ là quá trình vận chuyển máu tới một phần của não đột nhiên bị mất, khiến cho người bệnh ngất lịm đi bất thình lình và có thể để lại những di chứng nghiêm trọng cho não bộ.
Ngay khi máu không được chuyển tới, các tế bào tại khu vực đó của não.
Ngay lập tức bị phá hủy hoặc chết đi. Đột quỵ có thể coi là một cú tấn công bất ngờ vào não.
Người cao tuổi thường mắc nhiều loại bệnh lý khác nhau, trong đó chứng đột quỵ xảy ra khá phổ biến và gây hậu quả nặng nề.
Có thể dẫn đến tàn phế suốt đời, thậm chí có thể bị tử vong trong các trường hợp nặng.
Bệnh lý có khả năng xảy ra đột ngột do nguyên nhân chảy máu não vì tăng huyết áp.
Hoặc xảy ra một cách từ từ trong nhiều giờ do nhồi máu não vì tắc mạch máu não.
Vì vậy cần có biện pháp chủ động phòng ngừa trước khi chứng đột quỵ xảy đến.
Phòng ngừa vẫn là biện pháp tốt nhất vì nếu mỗi khi đột quỵ đã xảy ra rồi thì hậu quả mang lại thường khó hồi phục trở lại như bình thường theo sự mong muốn.
Khi cơ thể con người lão hóa, cấu trúc của hệ thống tim mạch cũng bị biến đổi và thoái hóa.
Do đó, người cao tuổi có nhiều nguy cơ mắc các bệnh lý về tim mạch, nguyên nhân gây tử vong hàng đầu ở lứa tuổi này.
Khi người cao tuổi mắc các bệnh về tim mạch.
Thì quá trình điều trị sẽ gặp nhiều khó khăn hơn so với người trẻ tuổi.
Bởi hệ tuần hoàn hoạt động kém, suy yếu chức năng gan thận dẫn đến chuyển hóa thuốc cũng kém hơn.
Thêm vào đó, người cao tuổi có bệnh lý tim mạch thường kèm theo các bệnh mạn tính khác như đái tháo đường, rối loạn mỡ máu.
Việc sử dụng nhiều loại thuốc cùng một lúc làm tăng nguy cơ tương tác thuốc nguy hiểm.
Chủ động thực hiện các biện pháp để phòng ngừa bệnh tim mạch ở người cao tuổi là một vấn đề cần được chú trọng.
Theo lời khuyên của các chuyên gia bác sĩ, người cao tuổi nên xây dựng một lối sống lành mạnh.
Không hút thuốc lá, hạn chế rượu bia, tránh lo âu, căng thẳng và giảm stress.
Tăng cường tập luyện thể lực với các bộ môn và cường độ tập phù hợp với sức khỏe, bệnh lý, tuổi tác như đi bộ.
Chạy bộ, đạp xe, bơi lội, khiêu vũ, yoga, tập dưỡng sinh.
Chế độ ăn của người cao tuổi nên ít chất béo và cholesterol.
Nên ăn nhiều trái cây, rau, ngũ cốc nguyên hạt, các loại đậu và các thực phẩm khác từ thực vật.
Để bổ sung chất xơ cũng như các vitamin, chất khoáng cần thiết cho cơ thể.
Đặc biệt cần thường xuyên theo dõi và khám sức khỏe tổng quát định kỳ để phát hiện sớm bệnh lý tim mạch.
Kiểm soát tốt huyết áp và các bệnh lý mạn tính như đái tháo đường, rối loạn mỡ máu.
Thưa quý vị và các bạn, Việt Nam được Liên Hợp Quốc đánh giá là điểm sáng trong việc thực hiện các mục tiêu thiên niên kỷ.
Những mục tiêu đó đều liên quan đến chăm sóc và phát huy vai trò người cao tuổi.
Tuy nhiên, khi Việt Nam bước vào giai đoạn già hóa dân số, những vấn đề đặt ra đối với người cao tuổi.
Đang là thách thức và yêu cầu bức thiết, đòi hỏi phải có sự vào cuộc của các cấp, các ngành và cộng đồng.
Để quan tâm đúng mức đến chất lượng cuộc sống, sức khỏe, quan hệ giữa các thế hệ và khả năng thích ứng của người cao tuổi.
Với sự biến đổi nhanh của xã hội.
Từ năm 2011, Việt Nam đã bước vào giai đoạn già hóa dân số, nhanh hơn dự báo trước đó đến 6 năm.
Và trong thời gian ngắn hơn rất nhiều so với các nước phát triển.
Cùng với quá trình chuyển đổi nhân khẩu học, Việt Nam cũng trải qua quá trình dịch chuyển dịch tễ học.
Làm thay đổi mô hình bệnh tật và sức khỏe theo hướng tăng tỷ lệ các bệnh không lây nhiễm như tim mạch.
Ung thư, tiểu đường, các bệnh hô hấp mãn tính, rối loạn tâm thần.
Gia hóa dân số diễn ra với tốc độ nhanh chóng.
Đã đặt ra những thách thức lớn về sự cần thiết phải thay đổi hệ thống an sinh xã hội.
Lao động, việc làm, giao thông, khu vui chơi giải trí, đặc biệt là hệ thống chăm sóc sức khỏe cho người cao tuổi.
Bởi phần lớn người cao tuổi đều phải đối diện với gánh nặng bệnh tật kép.
Và thường mắc các bệnh mạng tính đòi hỏi phải điều trị liên tục trong nhiều năm với chi phí điều trị lớn.
Theo điều tra quốc gia về người cao tuổi Việt Nam.
Có trên 60% số người cao tuổi bị hạn chế chức năng hoạt động hàng ngày.
Việc ăn uống, sinh hoạt đều cần có người trợ giúp. Trong tương lai thì lý tưởng người ta sẽ có những cái nhà dưỡng lão.
Cho các cụ, rồi có các cái chương trình chăm sóc cho người già tại cộng đồng. Thế mà muốn chăm sóc cho người già ở cộng đồng thì lại phải phát triển nhiều cái dịch vụ ở cộng đồng, nó rất tốn kém. Và không có một cái quốc gia nào mà chính phủ có thể cover tất cả cái đó được. Cho nên nói chung người ta phải huy động toàn thể xã hội tham gia. Chăm sóc người cao tuổi là vấn đề cần sự quan tâm của cả xã hội.
Trong đó y tế vẫn phải đóng vai trò nòng cốt.
Hệ thống chăm sóc sức khỏe người cao tuổi cần phải được bao phủ đến tận tuyến cơ sở.
Theo xu hướng phát triển, loại hình chăm sóc giảm nhẹ cho người cao tuổi đang được quan tâm.
Vì có nhiều bệnh mạng tính không thể chữa khỏi hoàn toàn và bệnh nhân cần được điều trị suốt đời.
Việc thành lập những khoa điều trị giảm nhẹ trở nên cần thiết trước nhu cầu chăm sóc toàn diện.
Và liên tục cho bệnh nhân cao tuổi đang ngày càng tăng.
Góp phần giảm bớt các giai đoạn quá nặng của bệnh hoặc tác động đến từng giai đoạn.
Để làm giảm sự ảnh hưởng của bệnh tật đối với tinh thần bệnh nhân.
Tuy nhiên, việc chăm sóc người cao tuổi cũng không thể chỉ dựa vào các cơ sở y tế.
Các bệnh viện, bởi chăm sóc người cao tuổi cần phải chú ý tới cả phương diện sức khỏe và tinh thần.
Từ nhiều năm nay, Việt Nam đã triển khai nhiều mô hình chăm sóc người cao tuổi.
Mỗi mô hình có điểm mạnh, điểm yếu khác nhau.
Nhưng xu hướng chung đang hướng tới là chăm sóc người cao tuổi dựa vào cộng đồng.
Để người cao tuổi không cảm thấy mình là gánh nặng, là bệnh nhân.
Mà vẫn được sinh hoạt tập thể, được bồi dưỡng và chăm sóc tinh thần.
Hiện nay, nhiều người cao tuổi vẫn tích cực tham gia công tác xã hội.
Phù hợp điều kiện sức khỏe, khả năng, kinh nghiệm của mình.
Các câu lạc bộ và các quỹ dành cho người cao tuổi ở các cấp.
Tiếp tục có sự phát triển và tăng trưởng, góp phần tích cực chăm sóc.
Phát huy vai trò người cao tuổi, cổ vũ, động viên người cao tuổi tích cực tham gia sản xuất.
Phát triển kinh tế, tham gia xây dựng Đảng, chính quyền các cấp.
Góp phần ổn định chính trị xã hội ở cơ sở, làm tấm gương sáng cho con cháu noi theo.
Hàng ngày chúng tôi luyện tập này là sức khỏe nó cũng khỏe nhiều chứ và nó.
Nói chung là vui vẻ, các bác cũng rất là vui vẻ để tham gia.
Vì là chúng tôi là phường Hàng Bạc nhưng mà gọi là liên phường rất là nhiều.
Đến thấy vui thì là cũng xin tôi vào để tham gia hàng ngày.
Và cứ thứ bảy hàng tuần thì chúng tôi cho các bác là tập xong là bắt đầu là chương trình văn nghệ giao lưu.
Còn một năm thì cũng đi cho các bác đi tham quan du lịch khoảng.
2 đến 3 lần. Nói chung là chúng tôi sẽ cũng khỏe hơn và coi như là tinh thần của bác.
Và cho nó nghĩa là nó trẻ lại và các cụ nó cũng vui lắm.
Công tác chăm sóc sức khỏe.
Và phát huy vai trò người cao tuổi là công việc phải làm thường xuyên ở mọi nơi.
Để người cao tuổi tiếp tục đóng góp trí tuệ, kinh nghiệm xây dựng quê hương, đất nước.
Các chính sách an sinh xã hội đối với người cao tuổi phải được thực hiện hiệu quả.
Từng bước mở rộng, điều chỉnh mức hỗ trợ phù hợp điều kiện phát triển kinh tế xã hội.
Đồng thời đổi mới phương thức cung cấp dịch vụ công.
Nhằm tạo điều kiện ngày càng tốt hơn cho người cao tuổi trong tiếp cận, thụ hưởng dịch vụ.
Với những chủ trương chính sách đúng đắn, già hóa dân số sẽ không phải là thách thức.
Mà là động lực, là điều kiện để phát triển một xã hội ấm no, nhân ái, hạnh phúc.
Hiện nay là chúng tôi có trên 9 triệu hội viên người cao tuổi cả nước.
Và hội người cao tuổi thì có số hội viên là đứng thứ hai ở Việt Nam của chúng ta.
Thế thì những năm qua thì Hội Người cao tuổi Việt Nam.
Đã làm rất là nhiều việc để chăm sóc, phát huy vai trò người cao tuổi.
Thế thì chúng tôi là có những cái chương trình rất là lớn.
Chẳng hạn như là về chăm sóc người cao tuổi.
Thì có cái phong trào là tặng 1 triệu áo ấm cho người cao tuổi.
Hoặc là chương trình mắt sáng cho người cao tuổi.
Thì cũng có hàng triệu người được khám chữa bệnh miễn phí.
Và có hàng nghìn người là được mổ phẫu thuật thay thủy tinh thể cũng được miễn phí.
Từ năm 2016, Bộ Y tế đã triển khai đề án chăm sóc sức khỏe người cao tuổi giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Trong đó ngoài nhiệm vụ về nâng cao năng lực của y tế cơ sở.
Còn có nội dung quan trọng về thí điểm xã hội hóa mô hình chăm sóc sức khỏe người cao tuổi ban ngày.
Theo đó, dưới sự hỗ trợ với đối tác HelpAge International.
hai mươi bảy tỉnh thành trên cả nước đã triển khai đề án chăm sóc sức khỏe người cao tuổi ban ngày
Triển khai các câu lạc bộ liên thế hệ tự giúp nhau, gồm ít nhất từ 5 đến 10 tình nguyện viên.
Thường là người cao tuổi khác, người trẻ tuổi hơn, bác sĩ, y tá nghỉ hưu hoặc nhân viên được đào tạo về y tế.
Để chăm sóc tại nhà cho người cao tuổi ốm yếu, có bệnh mãn tính, sống một mình, thiếu người chăm sóc và khó khăn về kinh tế.
Ở thị trấn Phùng, huyện Đan Phượng, Hà Nội, câu lạc bộ liên thế hệ tự giúp nhau được thành lập từ tháng 7 năm 2000.
Sau hơn một năm hoạt động, mô hình đã thể hiện hiệu quả rõ rệt, nhất là trong công tác chăm sóc sức khỏe cho các hội viên người cao tuổi.
Các tình nguyện viên được lựa chọn hầu hết là hàng xóm, láng giềng với người cao tuổi cần được chăm sóc.
Nhờ có các tình nguyện viên này, những người cao tuổi có hoàn cảnh khó khăn, đau ốm được hỗ trợ nhiều trong sinh hoạt hàng ngày cũng như về tinh thần.
Tôi là nghĩ là tôi tham gia câu lạc bộ thì cái thứ nhất là cũng giúp ích cho là gần gũi người già và gần gũi những người có hoàn cảnh khó khăn.
Thì mình động viên hoặc là mình săn sóc, thỉnh thoảng mình đến thì người ta rất là phấn khởi.
Trong các kỳ sinh hoạt câu lạc bộ, nội dung được quan tâm nhất vẫn là về vấn đề sức khỏe.
Các hoạt động được câu lạc bộ triển khai bao gồm truyền thông, cung cấp thông tin về chăm sóc sức khỏe.
Dinh dưỡng, phòng chống các bệnh thường gặp.
Với người cao tuổi. Bên cạnh đó, câu lạc bộ cũng duy trì những hoạt động thể dục thể thao, văn hóa văn nghệ.
Để người cao tuổi có môi trường rèn luyện tập thể, vừa có lợi về mặt thể chất, vừa nâng cao sức khỏe tinh thần.
Cái thứ nhất là các cái hoạt động của câu lạc bộ là chúng tôi thấy rằng là chúng tôi được vào đấy là thành lập các cái tổ hoạt động về mặt thể dục thể thao.
Là vui, khỏe. Đấy. Rồi hoạt động trong cái sinh hoạt là có những cái trò chơi, có thể nói là người ta chẳng có cái trò chơi bao giờ cả.
Đến đây nó rất là vui, ở nhà biết bao nhiêu cái thứ căng thẳng nhưng đến sinh hoạt câu lạc bộ là rất là vui.
Cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là những hộ mà có sản xuất không lớn đâu. Nếu mà lớn mà vay có 5 triệu thì chắc là không thể là sản xuất được.
Nhưng mà như sản xuất một số hộ gia đình của câu lạc bộ thì chúng tôi cho vay vốn.
Rồi có những trao đổi kinh nghiệm về mặt thâm canh các loại cây trồng.
Còn có cái hộ có khả năng nhất thì là giúp cho 5, 6 lao động, tức là đi làm hàng ngày hàng tháng.
Đấy là về kinh tế thì như vậy.
Thế còn chăm sóc cho các cụ thì chúng tôi thấy là sau khi tổ chức được cái này.
Thì lúc đầu tiên thì cũng ngại ngùng đấy, chứ không phải là dễ gì mà ta đi đâu.
Nhưng bây giờ thì là người ta cảm thấy người ta rất là vui vì làm được một cái việc lợi ích gì cho người khác.
Thì bản thân người ta rất là vui, bản thân cái cụ mà được chăm sóc ấy là cũng thấy là đây là trách nhiệm của cộng đồng.
Của tất cả cái tình cảm làng xóm rồi thì là câu lạc bộ.
Đến để hỗ trợ chăm sóc cụ, cụ thấy rất là vui vẻ.
Mà đỡ cho gia đình người ta đánh giá rất là cao về cái hoạt động này.
Có thể nói là có lẽ là cái câu lạc bộ này là một trong câu lạc bộ từ trước đến nay là cũng chưa có đâu.
Nhưng bây giờ là có cái hoạt động này thì người ta thấy rất là vui mà các cụ cũng thấy phấn khởi.
Từ tháng 1 năm 2018 đến tháng 12 năm 2018.
Dự án hỗ trợ người cao tuổi thiệt thòi thông qua nhân rộng mô hình câu lạc bộ liên thế hệ tự giúp nhau tại Việt Nam VIE.
Được triển khai thực hiện tại 9 tỉnh.
Thành phố miền Bắc nhằm hỗ trợ địa phương thực hiện quyết định số 1533 QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ.
Ban hành ngày 2 tháng 8 năm 2016 về nhân rộng mô hình câu lạc bộ liên thế hệ tự giúp nhau.
Thông qua xây dựng các câu lạc bộ liên thế hệ tự giúp nhau chuẩn ở các địa phương.
Nâng cao năng lực của hội người cao tuổi các cấp và chính quyền, ban ngành, đoàn thể trong hỗ trợ, quản lý và nhân rộng câu lạc bộ.
Các câu lạc bộ cũng như là thành viên đều đánh giá rất cao cái mô hình này.
Đó là một mô hình mà giúp đưa các chính sách của nhà nước vào trong cuộc sống.
Giúp cho người dân được phát triển kinh tế rồi là sân chơi, không chỉ là về tinh thần mà còn giúp cho tình làng nghĩa xóm được tăng lên.
Và phương hướng thì đến năm 2020 thì dự án sẽ tiếp tục là thành lập thêm các câu lạc bộ ở các tỉnh.
Ở 9 tỉnh thì là mỗi tỉnh sẽ có thêm 5 câu lạc bộ.
Vậy là năm 2020 thì Hà Nội mình cũng có thêm 5 câu lạc bộ nữa.
Thế là tổng của sau 3 năm thực hiện dự án thì Hà Nội có 16 câu lạc bộ của dự án VE 070.
Tôi thấy rằng cái mô hình câu lạc bộ liên thế hệ này thì nó hoạt động là đa dạng.
Gắn hết cả cái một là chăm sóc sức khỏe, hai là thể dục dưỡng sinh, thứ ba là về phát triển kinh tế.
Thứ tư là giúp tình nguyện viên giúp đỡ người cao tuổi thuộc diện khó khăn.
Mình cứ nói như thế và ngoài trong câu lạc bộ và ngoài câu lạc bộ.
Và ngoài ra thì câu lạc bộ này còn được tuyên truyền về những chủ trương chính sách và tạo điều kiện cho những hội viên mà không biết làm những các cái việc gì đấy thì mình là hướng cho hội viên là cách làm kinh tế để từng bước xóa đói giảm nghèo.
Bất kỳ ai bước vào giai đoạn cao tuổi đều có những niềm vui, nỗi buồn, có mong muốn được yêu thương, sống an toàn, khỏe mạnh và được sinh hoạt trong các môi trường lành mạnh, vui chơi.

Chính vì thế, để những chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước dành cho người cao tuổi được triển khai hiệu quả, các cấp, các ngành liên quan cần thực hiện nghiêm túc mọi chế độ chính sách, pháp luật về người cao tuổi, tạo điều kiện thuận lợi để người cao tuổi được hưởng thụ và tiếp tục cống hiến.
Và các bạn, trong suốt chặng đường lịch sử vẻ vang của dân tộc, người cao tuổi luôn là lực lượng xã hội có vị trí quan trọng, đóng góp tích cực vào sự nghiệp dựng nước và giữ nước, giáo dục thế hệ trẻ, giữ gìn và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc.
Chính vì thế, Đảng và Nhà nước luôn dành sự quan tâm đặc biệt, coi trọng công tác người cao tuổi để người cao tuổi được chăm sóc, tôn vinh và phát huy kinh nghiệm, trí tuệ, uy tín trong mọi lĩnh vực của đời sống xã hội.
Đại hội lần thứ 12 của Đảng cũng đã khẳng định quan điểm quan tâm chăm sóc sức khỏe, tạo điều kiện để người cao tuổi hưởng thụ văn hóa, tiếp cận thông tin, sống vui, sống khỏe, sống hạnh phúc.
Già hóa là một điều tất yếu của sự phát triển, cần chuyển hướng trọng tâm từ việc đơn thuần giúp người cao tuổi tiếp cận với tuổi già sang tiếp cận với một tuổi già vui vẻ và hạnh phúc, tiếp tục đóng góp cho sự phát triển của xã hội và đất nước.
Thời lượng của chương trình đến đây là kết thúc.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại
Lại quý vị trong những chương trình lần sau.